Thưa quý vị và các bạn, vùng áp thấp phía Tây đang mở rộng về phía đông, thay thế khối không khí lạnh.
Miền Bắc trời ấm lên từng ngày, không chỉ nền nhiệt ngày tăng mà ngay cả mức nhiệt ban đêm trên toàn miền Bắc cũng tăng.
Trong đêm nay, hầu khắp các tỉnh thành vùng núi nhiệt độ sẽ tăng lên mức 18 hai mươi độ.
Khu vực Trung Du, nhiệt độ trong khoảng từ 20 đến 22 độ.
Còn ở vùng đồng băng và thủ đô Hà Nội nhiệt độ cao từ 22 đến 24 độ.
Sang đến ngày mai, vùng thấp nóng phía Tây phát triển mạnh mẽ hơn nữa.
Khu vực phía Tây Bắc Bộ nhiệt độ cao trong khoảng từ 33 đến 34 độ.
Cục bộ một số nơi xảy ra nắng nóng với mức nhiệt cao trên 35 độ.
Đối với các tỉnh thành phố ở khu vực phía Đông.
Vùng núi nhiệt độ cũng cao trong khoảng từ 34 đến 35 độ.
Khu vực Trung Du và Đồng Bằng nhiệt độ trong khoảng từ 33 đến 34 độ.
Còn đối với vùng ven biển như các tỉnh Quảng Ninh, Hải Phòng, Thái Bình và Nam Định.
Nhiệt độ thấp hơn ở mức từ 31 đến 33 độ.
Không chỉ miền Bắc tăng nhiệt mà ở các tỉnh miền Trung nhiệt độ cũng đang tăng.
Thậm chí là còn nhanh hơn là ở khu vực miền Bắc.
Sang đến ngày mai khi mà thấp nóng phát triển mạnh mẽ hơn.
Hơi nóng mà nó đưa tới miền Trung cũng nhiều hơn.
Hầu khắp các huyện vùng núi phía Tây, từ Nghệ An trở vào cho đến tận Quảng Ngãi.
Nhiệt độ sẽ cao trong khoảng từ 35 đến 37 độ.
Vùng ven biển thấp nóng, gió phơn chưa vươn tới, nền nhiệt cao trong khoảng từ 33 đến 34 độ.
Và với đà như vậy thì chỉ khoảng 2 ngày nữa, toàn Trung Bộ sẽ xảy ra nắng nóng trên diện rộng.
Cùng xu hướng tăng nhiệt như các tỉnh miền Bắc, ngày mai ở khu vực Tây Nguyên và Nam Bộ.
Nhiệt độ cũng tăng cao, trời nắng từ sớm, cường độ nắng mạnh.
Thời gian nắng kéo dài, vì thế mà mức nhiệt cao nhất trong ngày mai ở khu vực Tây Nguyên.
Sẽ giao động ở ngưỡng cao từ 33 đến 35 độ.
Còn ở Nam Bộ miền Đông sẽ là những nơi mà xảy ra nắng nóng với nhiệt độ cao từ 35 đến 37 độ.
Trong khi đó các tỉnh miền Tây nhiệt độ sẽ duy trì trong khoảng từ 34 đến 36 độ.
Trên biển ở khu vực phía nam của Biển Đông, bao gồm vùng biển huyện đảo Trường Sa.
Có mưa rào và rông rải rác.
Trong cơn rông cần đề phòng khả năng xảy ra lốc xoáy và gió giật mạnh.
Còn ở khu vực phía bắc của Biển Đông, bao gồm vùng biển huyện đảo Hoàng Sa.
Trời không mưa, gió đông bắc cấp 4 đến cấp 5.
Và sau đây sẽ là dự báo chi tiết vào ngày mai tại các tỉnh thành phố trên cả nước.